Thì theo đánh giá của các chuyên gia phân tích chứng khoán.
2017 sẽ là năm mà các nhà đầu tư có thể đón nhận các cơ hội sinh lợi lớn hơn đáng kể.
Nhưng đi kèm theo đó cũng sẽ là mức độ rủi ro cao hơn.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vấn đề này.
Nhìn lại thị trường chứng khoán năm 2016, mặc dù phải đối diện với những thách thức khó khăn.
Tác động từ thế giới như sự kiện Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Chứng khoán Trung Quốc liên tục lao dốc.
Kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ hay Fed tăng lãi suất.
Thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn đạt được những con số ấn tượng.
Quy mô vốn hóa thị trường năm 2016 đạt 46% GDP, quy mô thanh khoản đạt trên 40%.
Huy động đấu thầu trái phiếu chính phủ đạt 312.000 tỷ đồng.
Tổng mức huy động vốn thông qua cổ phần hóa đạt trên 200.000 tỷ đồng.
Trong tất cả các cái kênh đầu tư thì chúng ta thấy rằng là kênh đầu tư chứng khoán của năm 2016.
Vẫn lại là cái kênh mà sinh lời nhất.
Vấn đề thứ hai là trong suốt nhiều năm.
Từ sau những cái cuộc khủng hoảng năm 2000.
Thì chúng ta tất cả những cái người mà tham gia vào thị trường chứng khoán.
Đều thấy rằng là giá trị chứng khoán của Việt Nam đang rất là rẻ.
Tuy nhiên thì không phải ai cũng có đủ khả năng và.

Để mà đưa cái dòng vốn của mình vào thị trường chứng khoán.
Thực sự là hết khả năng của họ.
Cho đến năm 2016 vừa rồi.
Thì có thể nói rằng là một loạt những cái sự lo ngại.
Sự e dè của các nhà đầu tư dần dần được gỡ bỏ.
Chính vì vậy thì có thể nói rằng tâm lý của nhà đầu tư.
Cho đến thời điểm này là rất là tốt.
Bước sang năm 2017, theo đánh giá của các chuyên gia phân tích chứng khoán.
Năm 2017 sẽ là năm mà các nhà đầu tư có thể.
Nhận các cơ hội sinh lợi lớn hơn đáng kể.
Nhưng đi kèm theo đó cũng sẽ là mức độ rủi ro cao hơn.
Có thể thấy là thị trường chứng khoán năm.
Có nhiều yếu tố được hỗ trợ.
Hỗ trợ lớn nhất đấy là kinh tế Việt Nam.
Năm 2017 sẽ có tăng trưởng cao hơn so với 2016.
Và quan trọng hơn đấy là chúng tôi nhìn được những cái cải cách.
Về mặt thể chế diễn ra tích cực hơn.
Cái rõ nhất đấy là cái làn sóng khởi nghiệp.
Và hỗ trợ các doanh nghiệp khối dân doanh.
Đây là một cái động lực rất là.
Tốt cho tăng trưởng kinh tế nói chung.
Về thị trường chứng khoán và các chính sách liên quan đến thị trường chứng khoán.
Thì cũng sẽ có những cơ chế để tạo ra nguồn cung hàng hóa tốt hơn cho năm 2017.
Và cụ thể đấy là cái việc mà IPO và cổ phần hóa.
Kết thúc phiên giao dịch đầu tiên của năm 2017.
Chỉ số VN Index tăng 3,27 điểm lên 700,55 điểm.
Tổng khối lượng giao dịch đạt 52 triệu đơn vị, trị giá 1.153 tỷ đồng.
Tăng 0,12% lên 84,56 điểm.
Khối lượng giao dịch đạt 9,6 triệu đơn vị, trị giá gần 94 tỷ đồng.
Mức tăng này, thị trường đã đánh dấu mức tăng điểm cao nhất trong 9 năm trở lại đây.
Với điểm số này, hứa hẹn sẽ là một năm đầy triển vọng cho thị trường chứng khoán Việt Nam trong năm 2015.
Xét ở nhiều cơ hội mới mà thị trường chứng khoán Việt Nam chưa từng có trong những năm trước đó.
Trong những phiên giao dịch đầu tiên của năm âm lịch 2014.
Thị trường đã tăng vượt ngưỡng tâm lý là 700 điểm.
Và thường những phiên giao dịch đầu tiên của năm thì nó sẽ quyết định cái xu hướng của năm đó.
Và với cái việc chúng ta đã tăng trưởng tốt trong những phiên giao dịch đầu tiên của năm nay.
Chúng tôi kỳ vọng thị trường trong năm nay sẽ có một năm xuôi chiều mát mái.
Và thị trường sẽ tăng trưởng ổn định lên ngưỡng 750 đến 770 điểm.
Với cá nhân tôi thì tôi đánh giá là thị trường chứng khoán năm 2017 hiện giờ là còn rất tiềm năng.
Với việc là các doanh nghiệp lớn của nhà nước đã niêm yết trên sàn chứng khoán.
Vào năm 2016 như Sabeco, Habeco hay là HVN.
Thì năm 2017 cũng còn rất nhiều các doanh nghiệp lớn khác cũng đang chuẩn bị được niêm yết.
Thì tôi đánh giá năm 2017 là có rất nhiều cơ hội đang chờ đón trên thị trường chứng khoán.
Và hứa hẹn là năm 2017 thị trường tiếp tục đà tăng rất tích cực.
Theo tôi đánh giá thì thị trường 2017 cũng rất có triển vọng.
Tất nhiên là cũng không có những cái.
Quá lạc quan quá.
Bởi vì nó cũng tùy thuộc vào kết quả kinh doanh của từng doanh nghiệp.
Thế thì nếu như mà đánh giá và nhận định mà lựa chọn được cái thị trường tốt ý.
Được doanh nghiệp tốt thì vẫn có mang lại những kết quả rất là tốt cho nhà đầu tư.
Bên cạnh những thuận lợi đó, năm 2017 cũng là năm mà bối cảnh thế giới.
Đang tiềm ẩn những rủi ro khó lường đối với mức tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Trong đó, yếu tố đáng chú ý là chính sách của tân.
Tổng thống Mỹ có thể ảnh hưởng bất lợi đến cán cân thương mại.
Đặc biệt là các vấn đề liên quan đến hiệp định TPP.
Biến động của các ngoại tệ mạnh theo sát với thời điểm.
Và lộ trình Cục Dự trữ Liên bang Mỹ nâng lãi suất.
Cũng như các biến động chính trị như Brexit, bầu cử ở một số nước lớn của châu Âu.
Bên cạnh đó, các vấn đề xung quanh về việc giảm tốc của nền kinh tế Trung Quốc.
Bao gồm nợ xấu, bong bóng bất động sản, thương mại suy giảm.
Kéo theo khả năng đồng nhân dân tệ tiếp tục mất giá và dẫn tới tác.
Tiêu cực tới thị trường trong nước.
Ngoài ra, việc định hướng cấp vốn từ ngân hàng nhà nước.
Tác động trực tiếp đến thị trường giá cả.
Cũng sẽ là yếu tố có sức ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán Việt Nam.
Độ mở của thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta.
Cũng như là nền kinh tế của Việt Nam là khá lớn.
Nhà đầu tư nước ngoài đã tham gia khá sâu vào việc đầu tư tại Việt Nam.
Và vì vậy những biến động từ bên ngoài cũng sẽ có ảnh hưởng đến kinh tế.
Cũng như là thị trường chứng khoán của chúng ta.
Tuy nhiên chúng ta cần phải bình tĩnh.
Theo dõi và những cái biến động trên thế giới đấy.
Đối với kinh tế thế giới cũng như là từ đó là kinh tế Việt Nam.
Những chính sách về bảo hộ chắc chắn là sẽ lên ngôi trong năm 2017.
Tuy nhiên, các chính sách bảo hộ đấy sẽ có những tác động cụ thể.
Đến từng quốc gia là khác nhau.
Khi mà định giá của thị trường hiện nay cao hơn khoảng 12.
So với định giá trung bình trong 10 năm vừa qua.
Thì bất cứ một cái yếu tố nào ảnh hưởng tiêu cực đến tâm.

Cũng có thể khiến cho thị trường giảm khoảng 12%.
Và hiện nay chúng tôi cho rằng là những yếu tố tác động tiêu cực.
Đối với chứng khoán Việt Nam, phần lớn sẽ đến từ yếu tố bên ngoài.
Với sự tham gia thị trường của nhiều công ty lớn.
Ở thời điểm cuối năm 2016 như Bia Sài Gòn, Sabeco.
Cảng hàng không Việt Nam, Bia Hà Nội, đường Quảng Ngãi.
Novaland và dự báo sẽ còn sôi động hơn nhiều khi ở năm 2000.
Sẽ có thêm hàng loạt những cái tên đình đám dự kiến được niêm yết trên sàn.
Như Vietjet, Vietnam Airlines, Trường Hải, Petrolimex.
Bên cạnh đó, các công ty.
Niêm yết về lĩnh vực sản xuất hàng tiêu dùng.
Dự báo tiếp tục duy trì mức tăng trưởng lợi nhuận trong năm 2015.
Định giá chung toàn thị trường đã tăng lên mức cao nhất.
Theo thống kê từ năm 2007 đến nay.
Cùng với đó, năm 2017, các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng sẽ hoàn thiện thêm về pháp lý, sửa đổi luật chứng khoán.
Và nhiều các văn bản quản lý thị trường.
Đưa các quy định của chúng ta gần hơn với các thông lệ quốc tế.
Đây cũng là cơ sở để thu hút dòng vốn ngoại.
Vào thị trường chứng khoán Việt Nam.
Giúp thị trường minh bạch hơn, an toàn hơn cho các nhà đầu tư.
Từ đó thúc đẩy thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sẽ tăng trưởng tốt hơn nữa trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Trong cái năm 2017 cũng là năm mà chính phủ tập trung vào.
Trong triển khai trong việc thoái vốn nhà nước.
Cũng đẩy mạnh cái việc thoái vốn nhà nước.
Dẫn đến việc là nhà đầu tư những cái khối doanh nghiệp tư nhân.
Có thể tiếp cận vào trong những mảng mà trước kia là chỉ dành cho nhà nước.
Rất nhiều công ty của nhà nước thoái vốn có rất nhiều tiềm năng tốt.
Ví dụ như có nhiều những cái tài sản, có mảng ngành nghề kinh doanh hiệu quả.
Với cái việc đấy thì và thường là những cổ phiếu của nhà nước thoái vốn vừa rồi.
Đều có những phiên tăng điểm rất là tốt.
Thì rõ ràng là những doanh nghiệp lớn trên sàn.
Sẽ tạo một trong cái đà, cái làn sóng IPO mới.
Doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp mới niêm yết.
Và rõ ràng nó sẽ thu hút cái số vốn đầu tư của khối nội.
Cũng như là của khối ngoại.
Nó cũng là một cái lực đẩy, động cơ thúc đẩy.
Cho thị trường chứng khoán gọi là.
Chúng ta có thể tăng về trưởng về quy mô.
Và chúng ta có thể hướng tới cái việc nâng hạng thị trường.
Từ thị trường mới cận biên lên cái thị trường mới nổi.
Mở room ngoại ở một số doanh nghiệp cụ thể.
Thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Và lộ trình niêm yết của các doanh nghiệp lớn.
Tiếp tục hỗ trợ thị trường.
Đặc biệt, câu chuyện mở room, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Và các hoạt động IPO, niêm yết trên sàn chứng khoán.
Của các doanh nghiệp lớn đã có tác động tích cực.
Đến diễn biến thị trường trong 2 năm trở lại đây.
Vẫn sẽ là chủ đề thu hút được nhiều sự quan tâm.
trong năm hai nghìn mười bảy
Cũng như kỳ vọng chính phủ sẽ ban hành.
Các chính sách kích thích, hỗ trợ hoạt động nới room.
của các doanh nghiệp trong năm hai nghìn mười bảy
Thúc đẩy sự sôi động của thị trường chứng khoán.
Đặc biệt là ở các ngành như ngân hàng, bảo hiểm.
Săm lốp, dệt may, nhựa, thực phẩm, đồ uống, v v.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ.
Tài chính, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đã có nhiều nỗ lực tích cực trong công tác chỉ đạo.
Điều hành, triển khai các giải pháp.
Nhằm phát triển thị trường.
Tìm hiểu thêm về triển vọng của thị trường.
Trong thời gian tới, mời quý vị và các bạn.
Theo dõi cuộc trao đổi của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân với ông Phạm Hồng Sơn.
Phó Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Vâng, lời đầu tiên xin cảm ơn ông đã nhận.
lời mời tham gia chương trình của truyền hình nhân dân
Xin ông cho biết những dấu ấn nào.
của thị trường trong năm hai nghìn mười chín
Sẽ tác động tạo đà cho thị trường.
Phải nói 2016.
Với sự chỉ đạo của Đảng.
Của Chính phủ, của Bộ Tài chính.
Thì thị trường chứng khoán Việt Nam.
Đã có một cái bước tăng trưởng là.
Rất là tốt. Thì chúng ta được đánh giá.
Là một trong năm thị trường.
Có sự tăng trưởng tốt nhất ở Đông Nam Á.
Riêng về chỉ số.
Thì chúng ta đã là tăng.
Là 15% so với cùng kỳ 2015.
Về vốn hóa thị trường thì đây là.
Một cái bước tăng trưởng rất là tốt.
Chúng ta đã đạt là 43.
GDP, vì thế là tăng.
Là 40% so với cả.
Cùng kỳ năm 2015.
Quy mô cũng như thanh khoản thị trường.
Đều tăng khoảng 40%. Vấn đề là.
Chúng ta đẩy mạnh cổ phần hóa.
Gắn với niêm yết, từ đó chúng ta đưa.
Là một lượng cung hàng lớn.
tôi nghĩ rằng năm hai nghìn mười sáu
Chúng tôi đánh giá là.
Một cái sự phát triển tốt của thị trường chứng khoán.
Vâng, như ông vừa phân tích.
Ở trên thì xin ông cho biết thêm.
Về những cái điểm sáng của thị trường chứng khoán.
Tiếp nối cái sự phát triển tích cực.
của thị trường hai nghìn mười sáu
thì tôi nghĩ là hai nghìn mười bảy
Với một cái môi trường đầu tư tốt.
Với sự cải cách.
Của Chính phủ, đặc biệt là.
Về cải cách về hành chính.
Cùng với sự quyết tâm của.
Chính phủ trong vấn đề là cổ phần.
Hóa, vấn đề thoái vốn.
Để mà gắn với cả thị trường chứng khoán.
thì tôi nghĩ là năm hai nghìn mười bảy
Chúng ta có nhiều điểm là phát triển.
Tốt. Thứ nhất về khuôn khổ.
Pháp lý thì chúng tôi sẽ.
Trình Chính phủ.
Để trình Quốc hội để sửa luật.
Chứng khoán. Đây là một cái bước.
Tiến trong vấn đề là hoàn thiện khung pháp.
Lý cho thị trường. Và.
Nội dung sửa luật thì chúng tôi sẽ đưa ra.
Nhiều điểm mới để làm.
Tăng cái độ sâu của thị trường.
Và đặc biệt 2017.
Thì hiện nay là Bộ Tài chính đang trình Chính phủ.
Để xây dựng.
Cái nghị định về quản trị công ty.
Đây là một cái điểm mới.
Để làm sao chúng ta là tăng cường.
Vấn đề quản trị công ty của các doanh nghiệp.
Đại chúng thì đây là một cái điểm mới.
Và ngoài ra những cái khung khuôn khổ.
Pháp lý, các chính sách của thị trường.
Những cái liên quan đến.
Thông tư của bộ thì chúng tôi.
Hiện nay cũng đang hoàn thiện.
Để làm sao chúng ta tăng cường.
Cái nền tảng pháp lý vững chắc.
Với hai cái sản phẩm chính.
Là trái phiếu và.
Chỉ số VN Index thì tôi nghĩ.
Đấy là một cái điểm hết sức mới.
Đối với thị trường và đi kèm theo đó.
Là những cái sản phẩm mới thị trường như là.
Cover warrant hay là những cái sản phẩm.
Khác để chúng ta làm sao.
Để tăng độ sâu của thị trường.
Thì từ đó là thu hút các nhà đầu tư.
Và tôi nghĩ một cái điểm hết sức.
Mà quan trọng đối với 2017.

Là cổ phần hóa thì chúng ta sẽ.
Đưa rất là nhiều doanh nghiệp lớn.
Lên sàn chứng khoán và từ đó.
Tạo ra một cái cung hàng rất là lớn.
Đối với cả thị trường và đi kèm.
Theo đó là chúng tôi vẫn tiếp tục là tăng cường.
Công tác thanh kiểm tra và giám sát hoạt động.
Thị trường thì Ủy ban chứng khoán coi đây.
Là một hoạt động hết sức quan trọng để làm sao.
Đảm bảo sự nghiêm minh và đảm bảo.
Cái việc tuân thủ quy định.
Các thành viên tham gia thị trường.
Thì tôi nghĩ đây là những cái điểm rất là tốt.
cho thị trường hai nghìn mười bảy
Dạ vâng, vậy thì ông.
Đánh giá là về triển vọng của thị trường.
Chứng khoán năm 2017 này ạ.
Chúng tôi nhận định rằng thị trường.

Thị trường là có nhiều dấu hiệu tốt.
Và nó cái tốt.
Của thị trường chứng khoán sẽ đi cùng với tốt.
Của nền kinh tế chung của Việt Nam.
Và chúng tôi tin tưởng rằng với sự lãnh đạo.
Của Đảng, của Chính phủ thì chúng ta.
Sẽ ngày càng.
Có một cái bước phát triển một cách nó vững.
Để làm sao để đạt một cái hiệu quả.
Để làm sao đưa đất nước chúng ta.
Ngày càng một phát triển cách tốt đẹp hơn.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông đã.
Tham gia chương trình ạ.
khá lớn trong năm hai nghìn mười sáu
Cũng như những điểm mới của thị trường.
Trong năm 2017, với sự quyết liệt.
Của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trong việc.
Hoàn thiện các khung pháp lý, tạo một.
Sân chơi lành mạnh, minh bạch, đa dạng.
Và hấp dẫn, tạo hứng khởi cho các nhà.
Đầu tư trong và ngoài nước sẽ tạo đà.
Cho thị trường chứng khoán tăng điểm.
Tuy nhiên, Việt Nam có thể trở thành.
Điểm sáng thu hút đầu tư hay không?
Sẽ còn phụ thuộc rất nhiều vào tình hình.
Kinh tế vĩ mô trong nước, các cam kết.
Cải cách mạnh mẽ cũng như những đổi mới.
Mô hình tăng trưởng. Đây cũng sẽ là.
Những nhân tố dẫn dắt thị trường chứng khoán.
Phát triển trong thời gian tới.
Tới đây chương trình Kinh tế và Dự báo xin được khép lại.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin kính chào và hẹn gặp lại.